Bóng88.com. Từ đầu năm 2020 đến nay, đường dây này đã có số tiền giao dịch đánh bạc lên đến trên 1.500 tỷ đồng. Sáng ngày 15 tháng 6, 18 tổ công tác đồng loạt khám xét khẩn cấp 18 địa điểm là nơi ở và nơi làm việc của các đối tượng, thu giữ 3,35 tỷ đồng tiền mặt, 3 xe ô tô, hàng chục máy tính bảng, điện thoại, nhiều chứng minh nhân dân, thẻ ngân hàng và đồ vật tài liệu phục vụ hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc cũng như hoạt động kinh doanh tài chính có dấu hiệu cho vay lãi nặng.
Còn tại tỉnh Nghệ An, ngày hôm nay Công an thành phố Vinh đã bắt 14 đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá với số tiền lên đến hơn 1.000 tỷ đồng. Nguyễn Phạm Hùng sinh năm 1983, trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ.
Lên. Các hành vi nêu trên, đơn vị này đã bị xử phạt vi phạm hành chính 210 triệu đồng. Bên cạnh xử phạt hành chính, Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu xí nghiệp này thực hiện ngay các biện pháp khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường.
Thời gian thực hiện là trong vòng 30 ngày kể từ ngày nhận quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19, Bộ Y tế cho biết là tính từ 12 h đến 18 h ngày 16 tháng 6.
Có 155 ca mắc mới là từ các bệnh nhân từ số 11.481 đến số 11.635.
Trong đó 6 ca nhập cảnh được cách ly ngay, 149 ca lây nhiễm trong nước.
Bao gồm tại Bắc Giang là 90 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 45 ca, Bắc Ninh 10 ca, Nghệ An 2 ca, Hà Nam 1 ca và Bắc Kạn 1 ca. Trong.
Đó 135 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu vực đã được phong tỏa.
Như vậy là trong ngày hôm nay, Việt Nam đã ghi nhận thêm 423 ca mắc mới, bao gồm 9 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 8.410 ca. Trong.
Đó có 1.816.
Bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.